Bộ Giáo dục và Đào tạo vừa ban hành thông tư sửa đổi một số điều của quy chế thi Trung học phổ thông quốc gia.
Và xét công nhận tốt nghiệp trung học phổ thông.
Trong đó đáng chú ý, thí sinh sẽ bị tước quyền nhập học ở các trường đại học, cao đẳng.
Nếu vi phạm quy chế thi Trung học phổ thông quốc gia.
Theo thông tư này, kỷ luật kỳ thi sẽ được siết chặt hơn trong suốt quá trình thi.
Làm hồ sơ, xét tuyển đại học cũng như công nhận tốt nghiệp.
Quy chế cũng quy định những trường hợp sẽ bị tước quyền vào học ở các trường đại học cao đẳng ngay trong năm.
Nếu vi phạm các lỗi nghiêm trọng như làm giả hồ sơ để hưởng chế độ ưu tiên, khuyến khích.
Sử dụng văn bằng, chứng chỉ không hợp pháp để người khác thi thay, thi hộ bài thi.
Gây dối, hành hung cán bộ hoặc thí sinh khác trong kỳ thi.
Sử dụng giấy chứng nhận kết quả thi không hợp pháp để xét tuyển.
Ngoài việc bị hủy kết quả thi, những trường hợp vi phạm sẽ bị lập hồ sơ.
Gửi cơ quan có thẩm quyền xem xét và xử lý theo pháp luật.
Quy chế năm nay cũng đưa ra nhiều quy định chặt chẽ hơn với thí sinh tự do.
Cụ thể, thí sinh tự do ngoài việc phải đăng ký dự thi và nộp đầy đủ các giấy tờ.
Đúng thủ tục, đúng thời hạn, còn phải đảm bảo đã tốt nghiệp trung học phổ thông.